Dịch bệnh COVID-19 đang có những dấu hiệu tích cực khi mà nhiều bệnh nhân mắc bệnh đã được điều trị thành công và xuất viện.
Tuy nhiên, không vì thế mà chúng ta chủ quan lơ là trong việc phòng bệnh.
Hiện có không ít người dân vẫn còn phớt lờ, không mấy quan tâm đến những khuyến cáo của cơ quan chức năng.
Vì nghĩ rằng bệnh chưa đến thì không cần phải lo.
Đến khu vực đông người, không đeo khẩu trang, cũng không quan tâm nhiều đến dịch bệnh.
Bởi nhiều người còn cho rằng dịch còn ở xa, địa phương chưa có, chưa phải bận tâm.
Những cái vùng nào dịch thì mới sợ.
Nói chung là còn chưa về đến đây, chưa dịch đến đây thì nói chung là mọi người thì cũng nghe vẫn bình thản, cũng bình thường.
Vẫn nói chung là chị cũng chưa lo lắng lắm.
Một số người dân khác thì lại mang tâm lý.
Dịch bệnh Covid-19 xuất hiện cũng lâu rồi.
Nhiều người đã khỏi bệnh nên cũng chẳng cần biện pháp phòng tránh để làm gì.
Tôi không quen đeo khẩu trang.
Ở nhà thường xuyên tôi cũng không đeo khẩu trang.
Tôi rất ít đeo khẩu trang.
Kể cả nói rất nhiều người bảo là mạng.
Con virus và xâm nhập đến rất nhiều người và là cứ hoang mang vậy.
Mà tôi cứ bình tĩnh, tôi chưa hái sợ.
Không nên hoang mang, lo lắng, nhưng cũng không được chủ quan khi phòng bệnh.
Đó là khuyến cáo của các chuyên gia y tế, các ngành chức năng.
Người dân cần tuân thủ để tự bảo vệ sức khỏe của bản thân và tránh lây lan ra cộng đồng.
Đối với người dân thì theo tôi thì tất cả người dân hạn chế tụ tập ở nơi quá đông người.
Những trường hợp nào mà xung quanh mình có người ho hoặc là sốt thì nên phải đeo khẩu trang.
Và đặc biệt là nên dùng khẩu trang và rửa tay thường xuyên hàng ngày sạch sẽ.
Không cần thiết lúc nào cũng phải mang khẩu trang.
Nhưng khi đến khu vực đông người hoặc tham gia giao thông thì cũng cần có biện pháp phòng bệnh.
Nhất là trong lúc dịch bệnh Covid-19 vẫn còn đang có những diễn biến phức tạp.